Với ý nghĩa lịch sử to lớn của khởi nghĩa Ba Đình trong phong trào đấu tranh giành độc lập của dân tộc.
Tỉnh Thanh Hóa đã có quyết định phê duyệt quy hoạch bảo tồn, tôn tạo và phát huy giá trị của khu di tích này.
Khởi nghĩa Ba Đình là một trong các cuộc khởi nghĩa của phong trào Cần Vương cuối thế kỷ 19.
Nhằm chống lại ách đô hộ của thực dân Pháp diễn ra vào năm 1886 đến năm một nghìn tám.
Tại khu vực nay là xã Ba Đình, huyện Nga Sơn.
Theo phê duyệt, phạm vi quy hoạch bao gồm 6 điểm căn cứ gồm núi Thúc và núi Giá, đồn Thượng Thọ.
Đình Thượng Thọ, đình Mậu Thịnh, đình Mỹ Khê.
Ngoài ra còn có khu vực đệm là hệ thống làng mạc, ruộng lúa, sông rạch, đường giao thông hiện hữu. Rồi tôi Chi đấy.
Nằm tiếp giáp và bao quanh 6 điểm căn cứ.
Di tích khu căn cứ khởi nghĩa Ba Đình được quy hoạch tổng thể, tổng diện tích 48 hecta. Đây là cái hình ảnh.